Ngày 11 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã có buổi làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Về tình hình sản xuất kinh doanh 8 tháng đầu năm 2019 và công tác chăm lo đời sống, việc làm cho người lao động và tham gia ý kiến đóng góp vào xây dựng Bộ luật Lao động.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung nhấn mạnh, giai cấp công nhân ngành than là nòng cốt và ngành than luôn là đồng hành trong sự phát triển của tỉnh Quảng Ninh.
Tkv có sự nỗ lực rất lớn để duy trì việc làm và thu nhập cho người lao động, chăm lo tốt điều kiện sinh hoạt và điều kiện làm việc cho người lao động.
Đồng chí lưu ý phải chủ động tiếp tục nâng cao chất lượng cuộc sống cho người lao động, chủ động phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội góp ý chuẩn bị cơ chế chính sách tiền lương để kích thích người lao động, đặc biệt phải quan tâm đến các giải pháp bảo đảm an toàn cho người lao động.